Thưa quý vị, chúng ta đang ở trong những ngày đầu năm mới Nhâm Dần.
Dù vẫn trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, bên cạnh các hoạt động chào đón năm mới du xuân.
Thế nhưng tại nhiều địa phương trên cả nước cũng đã và đang triển khai một hoạt động.
Xuyên Tết mang rất nhiều ý nghĩa quan trọng, đó là chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng covid 19.
Thần tốc mùa xuân năm 2000.
Trong những ngày vừa qua thì đã có rất nhiều những chia sẻ của cư dân mạng.
Khi được tiêm vaccine covid 19 vào thời điểm đặc biệt như Tết.
Và cùng với sự nỗ lực của các cấp chính quyền địa phương, y bác sĩ.
Thì sự ủng hộ đồng thuận của người dân đến tiêm chủng đúng hẹn, đúng giờ.
Là điều đang được cư dân mạng chia sẻ.
Bởi tiêm chủng là một trong những trụ cột then chốt để đại dịch sớm kết thúc.
Phải tranh thủ từng giờ, từng ngày, chạy đua với thời gian để triển khai chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Thông điệp mạnh mẽ này đã lan tỏa đến từng cơ sở y tế trên cả nước.
Cùng với việc tổ chức tiêm tại các điểm tiêm chủng.
Thời điểm này, các nhân viên, cán bộ y tế cũng đã đến tận nhà dân.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín trong chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm 2021.
Những hình ảnh này đã liên tục được cư dân mạng chia sẻ.
Trong ngày đầu năm, mình cũng đã tranh thủ có lịch tiêm mũi 3 thì qua tiêm luôn.
Thời gian này thì tranh thủ vắng, công tác chuẩn bị rất đầy đủ.
Các bước các khâu không thiếu bước nào, đầu xuân năm mới mà rất nhiệt tình tiếp đón.
Mặc dù tiêm vào Tết nhưng mình thấy rất phấn khởi khi được mời đến điểm tiêm.
Đến tiêm cũng không bị đông.
Trong Tết cũng hơi lo vì nghĩ tiêm về bị sốt cũng mất Tết.
Nhưng phản ứng sau tiêm thấy ổn, cũng cảm thấy yên tâm hơn khi đã tiêm đủ 3 mũi.
Trước đó, bắt đầu từ ngày 29 tháng 1, cũng là ngày đầu tiên trong kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Cả nước bắt đầu chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm hai nghìn hai mươi.
Theo phát động của Thủ tướng Chính phủ.
Tinh thần được người đứng đầu chính phủ nhấn mạnh.
Đó là các lực lượng sẽ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Để thực hiện mục tiêu hết tháng 1 hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người từ 12 đến 17 tuổi.
Trong quý 1, hoàn thành việc tiêm mũi 3 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Trừ các đối tượng chống chỉ định.
Việc thực hiện chiến dịch thần tốc tiêm chủng mùa xuân giúp tăng tỷ lệ bao phủ vaccine càng cao.
Kéo giảm nguy cơ lây nhiễm, số ca mắc, tỷ lệ chuyển nặng và tử vong.
Cùng với đó, tỷ lệ bao phủ vaccine là yếu tố tiên quyết để cùng với thuốc điều trị và ý thức người dân.
Việt Nam có thể tự tin, yên tâm mở cửa trở lại an toàn.
Tỷ lệ bao phủ vaccine Việt Nam tuy cao, nhưng số lượng nhiễm cộng đồng vẫn rất lớn.
Việc tăng tốc tiêm chủng này là điều cần thiết khi việc đi học trực tiếp của học sinh.
Các hoạt động du lịch vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Chỉ có tiêm chủng mới tạo ra hệ miễn dịch cộng đồng.
Không chỉ tốt cho sức khỏe bản thân mà còn vì tất cả mọi người.
Ủng hộ việc đẩy nhanh tiêm xuyên Tết như hiện nay, giúp người dân cũng phần nào an tâm hơn để đón Tết.
Hoàn thành mục tiêu tiêm chủng sớm 1 giờ một ngày sẽ sớm thêm 1 giờ một ngày.
Nhiều người được bảo vệ, nhiều cơ sở kinh tế được mở cửa, nhiều người lao động được trở lại làm việc.
Theo Bộ Y tế, tính đến chiều ngày 3 tháng 2, thực hiện chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân trên cả nước.
Đã có hơn 92 liều tiêm mũi 2, 339 liều bổ sung, 311 liều mũi 3.
Bộ Y tế dự kiến sẽ có gần 800.000 liều vaccine COVID-19 sẽ được tiêm trong dịp Tết này.
Chia sẻ trên cộng đồng mạng, nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ sự tri ân tới đội ngũ y bác sĩ.
Đã sẵn sàng làm việc xuyên Tết, thực hiện chiến dịch tiêm chủng.
Đồng thời mong muốn kêu gọi mỗi người dân trong dịp Tết này nếu có lịch tiêm hãy đi tiêm.
Rất cảm ơn lực lượng tuyến đầu đã làm việc xuyên Tết để tiêm cho người dân.
Hy vọng mọi người sẽ sớm hoàn thành công việc và đón Tết cùng gia đình.
Sáng nay đi tiêm mà thấy nhiều người trong phố mình dù có giấy hẹn nhưng không đi tiêm.
Thấy hơi buồn vì không chỉ một mình y bác sĩ đợi tiêm mà còn rất nhiều người cũng phải thực hiện nhiệm vụ hỗ trợ.
Mong rằng tất cả chúng ta hãy cùng chung tay vì sức khỏe, vì cộng đồng.
Chiến lược phủ sóng vaccine toàn quốc, nhiều người tiếp xúc gần với F0 vẫn âm tính.
Chứng tỏ miễn dịch cộng đồng đã và đang hình thành.
Và với tỷ lệ vậy, càng có thêm niềm tin về các giải pháp quyết liệt trong phòng chống dịch của chúng ta vậy.
Tính mạng, sức khỏe của mỗi người đều rất quý và vaccine là vũ khí, là lá chắn hiệu quả nhất để bảo vệ.
Nhất là với những người cao tuổi, người có bệnh nền.
Tinh thần từ chiến dịch tiêm chủng thần tốc mùa xuân 2022 đã và đang được lan tỏa.
Bạn nghĩ sao về quy mô, ý nghĩa của chiến dịch này?
hãy chia sẻ ý kiến của bạn trên fanpage truyền hình công an nhân dân